Vào tối ngày hôm qua tại thành phố biên giới Lào Cai, tỉnh Lào Cai, Đảng ủy, Hội đồng Nhân dân.
Ủy ban Nhân dân thành phố Lào Cai đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 70 năm ngày thành lập Đảng bộ.
Mùng 4 tháng 11 năm 1950, mùng 4 tháng 11 năm 2020. Đây là sự kiện quan trọng, là mốc son lịch sử.
Ghi nhận sự nỗ lực phấn đấu, sự phát triển không ngừng của Đảng bộ thành phố Lào Cai trong suốt 70 năm qua.
Trải qua 70 năm xây dựng và phát triển, Đảng bộ thành phố Lào Cai đã đạt được nhiều thành tựu to lớn.
Được Đảng, Nhà nước và nhân dân ghi nhận. Từ khi mới thành lập chỉ có hai tri bộ với 32 đảng viên.
Đến nay, Đảng bộ thành phố đã có 57 tổ chức cơ sở đảng với hơn 8.200 đảng viên.
Nền kinh tế liên tục tăng trưởng cao, bình quân hàng năm đạt trên 15%, thu nhập bình quân đầu người tăng liên tục qua các năm.
Kim ngạch xuất nhập khẩu đạt 3,4 tỷ đô la Mỹ, trở thành một trong những thương khẩu lớn của cả nước.
Vinh dự được Đảng, Nhà nước trao tặng nhiều phần thưởng cao quý và hai lần được phong tặng danh hiệu anh hùng.
Nhân dịp này, lãnh đạo thành phố Lào Cai cũng cam kết cùng với nhân dân phát huy những thuận lợi, khắc phục những khó khăn.
Xây dựng thành phố Lào Cai văn minh hiện đại, xứng đáng là đơn vị dẫn đầu về phát triển kinh tế xã hội của tỉnh.